Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Liên quan tới bệnh nhân 1553 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Ngay trong đêm qua 27 tháng 1 và rạng sáng ngày hôm nay 28 tháng 1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ninh đã họp khẩn, kích hoạt ngay các biện pháp khẩn cấp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Trong đó thực hiện phun khử khuẩn tại nhà riêng của bệnh nhân 1553 tại khu 6, phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Và bệnh viện Vinmec, nơi khám bệnh trước đó của bệnh nhân 1500.
Tiếp tục khoanh vùng và cách ly các trường hợp tiếp xúc gần với trường hợp nghi nhiễm.
Ban chỉ đạo chống dịch tỉnh Quảng Ninh yêu cầu các địa phương khởi động các biện pháp chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Với tinh thần cao nhất, yêu cầu các địa phương và cộng đồng không chủ quan lơ là.
Và thực hiện nghiêm túc việc hạn chế hoạt động đông người, thực hiện nghiêm quy định sát khuẩn, khẩu trang, khoảng cách.
Các địa phương và lực lượng chức năng tăng cường các công tác kiểm soát và xử lý các vi phạm về dịch bệnh.
Tập trung tối đa nhân lực, truy vết và sàng lọc các trường hợp tiếp xúc và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm ngay khi có danh sách.
Đồng thời tuyên truyền để người dân cùng vào cuộc, phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc truy vết.
Tất cả học sinh, sinh viên từ cấp mầm non đến đại học trong toàn tỉnh nghỉ học từ ngày hôm nay cho đến hết ngày 31 tháng 1.
Các địa phương dừng các cuộc họp không cần thiết để tập trung cho công tác phòng chống dịch.
Tạm dừng toàn bộ các hoạt động vận tải khách đường bộ, đường thủy liên tỉnh, nội tỉnh, tuyến cố định, hợp đồng, taxi, xe buýt.
Phà trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, bao gồm cả phương tiện đi và đến tỉnh Quảng Ninh, từ 6 giờ sáng ngày hôm nay 28 tháng 1 cho đến khi có thông báo mới.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay, khi Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng bước vào ngày làm việc chính thức thứ ba.
thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tổ chức cuộc họp khẩn ngay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Nơi tổ chức đại hội về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho biết ngay sau khi nghe tình hình dịch bệnh COVID-19 mới do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ Y tế báo cáo.
Thủ tướng quyết định phải công khai thông tin nhưng không để nhân dân lo lắng.
Và hoang mang. Theo đó, bằng cách phổ biến kịp thời những biện pháp quyết liệt của Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch, Bộ Y tế và hai tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh trong thời gian vừa qua. Cái việc thứ nhất là tôi đề nghị là chúng ta phải công khai, nhưng không được để nhân dân lo lắng hoang mang.
Phổ biến kịp thời những biện pháp quyết liệt, cụ thể, kịp thời của Ban chỉ đạo, của Chính phủ, của Bộ Y tế trong thời gian hôm qua đến nay. Tôi cho rằng Bộ Y tế, Bộ trưởng Bộ Y tế, rồi Ban chỉ đạo quốc gia, rồi đặc biệt hai tỉnh Hải Dương và Quảng Ninh đã có cái chỗ chủ trương biện pháp hết sức quyết liệt vừa qua.
Như là đã truy vết, khoanh vùng và chúng tôi đề nghị tiếp tục thực hiện biện pháp hành chính mạnh mẽ.
Đó là không di chuyển người từ khu vực Hải Dương, Quảng Ninh ra ngoài tỉnh. Cử lãnh đạo của tỉnh Hải Dương và Quảng Ninh cùng Ban chỉ đạo quốc gia, đặc biệt Bộ Y tế trực tiếp chỉ đạo.
Thứ hai là vấn đề chủ trương xét nghiệm đại biểu dự đại hội là cần thiết tại khách sạn.

Vào chiều ngày 27 tháng 1, Ban chỉ đạo và Bộ Y tế đã triển khai xuống Hải Dương khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng chí Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có cuộc họp với hai tỉnh để xác định nguồn bệnh.
Bộ Y tế đã điều động một lượng lớn cán bộ xuống tổ chức khoanh vùng, cách ly, truy vết thần tốc và xét nghiệm trên diện rộng.
Toàn bộ xã Cộng Hòa đã cho phong tỏa.
Sáng ngày 28 tháng 1 cũng đã cử 5 đoàn về giúp cho Hải Dương lấy toàn bộ 2.340 mẫu của công nhân nhà máy này và các khu vực lân cận.
Tình hình dịch bệnh lần này khả năng lây lan ra khu công nhân.
Thông kết nối với các địa phương của tỉnh Hải Dương, bổ sung ngay vật tư y tế dự phòng cho công tác phòng chống dịch.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An cho biết đơn vị vừa phối hợp với Công an huyện Quế Phong.
Triệt xóa đường dây mua bán người sang Trung Quốc, bắt giữ hai đối tượng đưa người sang Trung Quốc từ năm 2014.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 2014, Sầm Văn Biên, sinh năm 1984, ở xã Quang Phong, huyện Quế Phong.
Sang Trung Quốc làm ăn và đã móc nối với Lang Thị Xuân, sinh năm 1983, là người cùng xã, tìm người đưa sang Trung Quốc bán.
Theo đó, Biên và Xuân đã bán một thiếu nữ cho một người đàn ông Trung Quốc với giá là 6,5 vạn tệ, tương đương với một.
năm hai nghìn mười bảy nạn nhân được tổ chức dòng xanh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an nghệ an cho biết đơn vị vừa phối hợp với công an nguyện quế phòng
Cảnh sát hình sự giải cứu.
Về phía Sầm Văn Biên, ngay sau khi biết nạn nhân được giải cứu, đối tượng đã bỏ trốn vào Lâm Đồng sinh sống.
Ngày 25 tháng 1, khi biết đối tượng lén trở về địa phương, lực lượng công an đã bắt giữ Sầm Văn Biên.
Tiến hành điều tra mở rộng, đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Lang Thị Xuân.
Vào khoảng 16 h 30 chiều ngày hôm qua 27 tháng 1, Công an thành phố Lào Cai đã phát hiện một thi thể là nữ giới.
Đang trong quá trình phân hủy trong phòng trọ.
Được khóa trái cửa tại số nhà 142 đường Phan Chu Trinh, tổ 27, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện một thi thể nữ giới đang trong tình trạng phân hủy.
Được cuốn trong chiếc chăn bông ở trên giường ngủ.
Nạn nhân được xác định là chị Tần Sử Mẩy, sinh năm 1990, trú tại xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan công an xác định Mẩy có quan hệ với một nam giới là Nguyễn Trọng Đại, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và đã sinh con được 3 tháng tuổi.
Theo lời kể của một số người sống trong khu trọ, vài ngày trước có thấy trong phòng có tiếng cãi cọ.
Nhưng đến hôm sau lại thấy khóa cửa nên mọi người tưởng hai người đã đưa cháu nhỏ về quê.
Đến ngày 27 tháng 1, Đại nói với bố đẻ về sự việc mình đã giết bạn gái tại Lào Cai.
Và đã đến công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đầu thú.
Đại khai nhận do mâu thuẫn tình cảm, đối tượng đã dùng dây vải xiết cổ nạn nhân.
Sau đó bế con về Hải Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Phối hợp với công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đang phối hợp di lý đối tượng Nguyễn Trọng Đại về Lào Cai.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại sân nhà của bà Hồ Thị Đẹp, sinh năm 1900.
49 ở ấp Hòa Phúc, xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Cái Bè triệt phá, bắt giữ 25 đối tượng.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày 26 tháng 1.
Tại sân nhà của bà Hồ Thị Đẹp sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Ở ấp Hòa Phúc, xã Hòa Khánh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an đã tạm giữ 11 con gà đá, một cân đồng hồ điện tử.
Hàng chục cuộn băng keo, cặp cựa, một tấm kính nhử gà.
Xe mô tô, điện thoại di động và hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này được tổ chức sâu trong vườn.
Có nhà dân bao bọc xung quanh.
Luôn có người cảnh giới nên rất khó tiếp cận triệt phá.
Một bị can đang có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Về tội danh giết người vừa bị các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát Hình sự.
Phối hợp cùng công an thành phố Hải Phòng phát hiện bắt giữ.
Theo quyết định truy nã, bị can Phạm Văn Khương cùng đồng bọn đã bàn bạc.
Chuẩn bị hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Đến 20 h ngày mười tháng 12 năm hai.

đã ra quyết định truy nã đối với phạm văn khương về tội danh giết người
Chân khiến anh Thắng bị giảm 13% sức khỏe.
Sau khi gây án, Phạm Văn Khương đã bỏ trốn. Ngày 10 tháng 1 năm.
2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với Phạm Văn Khương về tội danh giết người.
Khi Khương đang lẩn trốn ở xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Thì bị các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Xử lý theo quy định.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Năm, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Lê Thanh Tuấn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Khánh 2, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bị công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.